Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị và Ban Bí thư để xem.
Xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm. Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban.
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh quảng ninh đã ký nhiều văn bản có nội dung vi phạm quy định của đảng và pháp luật của nhà nước để xảy ra nhiều vi phạm tại các dự án gói thầu do công ty cổ phần tiến bộ quốc tế aic và công ty cổ phần tập đoàn flc thực hiện thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ký nhiều văn bản có nội dung vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước để xảy ra nhiều vi phạm tại các dự án, gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện, thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước. Đồng chí Vũ Xuân Diện, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh đã ký một số văn bản có nội dung vi phạm pháp luật của nhà nước, thiếu trách nhiệm để xảy ra vụ án tham nhũng nghiêm trọng tại dự án Bệnh viện Sản Nhi. Nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý hình sự, gây thiệt hại lớn ngân sách nhà nước, gây hậu quả rất nghiêm trọng. Các đồng chí Nguyễn Ngọc Thu, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, nguyên Bí thư Đảng ủy,
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ninh, Trần Văn Hùng, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, nguyên Bí thư Thành ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã ký một số văn bản có nội dung vi phạm pháp luật của nhà nước, thiếu trách nhiệm gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại lớn ngân sách nhà nước.

Các cơ quan chức năng kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị và các bạn, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ.
Chăm sóc bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Góp phần không nhỏ vào những chiến công của lực lượng.
Phấn đấu đưa lực lượng y tế công an nhân dân tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2030.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị và các bạn, việc ứng dụng khoa học công nghệ luôn đóng vai trò quan trọng.
Nhất là trong y khoa, giúp chẩn đoán chính xác và kịp thời đưa ra phác đồ điều trị.
Trong những năm qua, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an luôn cập nhật ứng dụng khoa học kỹ thuật hiện đại.
Trong điều trị, khám chữa bệnh với mục tiêu tạo dựng niềm tin, thương hiệu.
đối với cán bộ bệnh viện bệnh viện bệnh viện bệnh viện
Và nhân dân, phấn đấu phát triển bệnh viện hiện đại, kiểu mẫu, ngang tầm với các bệnh viện tuyến trung ương.
Thì chúng tôi luôn luôn xác định là cái việc mà phục vụ, bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân quanh vùng.
Là một nhiệm vụ chính trị trọng tâm và quan trọng.
Ngay khi nghị quyết 12 ra đời và chủ trương chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Chúng tôi đã xây dựng đề án riêng.
Về phát triển bệnh viện.
Đảm bảo đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh của lực lượng công an nhân dân sẽ tiến lên chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Trong đề án phát triển, Bệnh viện 198 xác định.
Việc đầu tư trang thiết bị, ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Là một trong ba lĩnh vực trọng tâm.
Là chìa khóa đưa lực lượng y tế Công an Nhân dân tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2000.
Khoa nội tiêu hóa Bệnh viện 198.
Nhiều người nghĩ polyp dạ dày, đại trực tràng là bệnh lành tính.
Cho đến khi có triệu chứng.
Mới tới bệnh viện.
Nhiều trường hợp ung thư đại tràng.
Bắt nguồn từ polyp.
Với tỷ lệ lên tới 95%.
Do đó, nội soi được coi là tiêu chuẩn vàng.
Để chẩn đoán các bệnh lý về đường tiêu hóa.
Ngăn chặn nguy cơ polyp tiến triển ung thư hóa.
Bệnh viện 198 hiện đang triển khai ứng dụng AI.
Vào nội soi tiêu hóa.
Với máy móc hiện đại bậc nhất hiện nay.
Nhờ sự hỗ trợ của AI.
Các bác sĩ được hỗ trợ rất nhiều.
Trong việc phát hiện tổn thương nhỏ.
Hoặc vị trí khó quan sát.
Từ đó, nhiều bệnh nhân phát hiện bệnh.
Ở giai đoạn sớm.
Mang lại hiệu quả rất cao.
Trong chẩn đoán và điều trị bệnh.
AI là một công nghệ mới.
Và nó là một cái công cụ.
Giống như là một con mắt thứ ba ấy.
Hỗ trợ các bác sĩ rất là đắc lực.
Trong việc là phát hiện những cái polyp.
Đặc biệt là những cái polyp đại tràng.
Và thông qua AI.
Thì hiện nay thì AI có thể phân biệt được là.
Polyp đó.
Là polyp lành tính.
Hay là adenom.
Theo các cái nghiên cứu trên thế giới.
Thì cho thấy là.
Nếu mà chúng ta tăng tỷ lệ phát hiện.
Polyp lên 1%.
Thì tương ứng với việc là.
Chúng ta giảm được.
Cái nguy cơ dẫn đến.
Ung thư đại trực tràng.
Các bác sĩ ở đây.
Trị liệu rất tốt.
Rất chăm sóc.
Đến tận tình.
Nửa đêm gà gáy.
Lúc nào cần cái có mặt ngay.
Nói chung là các bác sĩ ở đây.
Làm ăn là như thế là chúng tôi rất hoan nghênh.
Chính vì như thế nên.
Chúng tôi những cái bệnh tật nào.
Nó cũng nhanh chóng.
Là nó đẩy lùi thôi.
Tại Việt Nam.
Ung thư phổi đứng thứ hai.
Với tỷ lệ tử vong.
Chỉ sau ung thư gan.
Bệnh viện 198 đã nhận chuyển giao kỹ thuật tiên tiến nhất.
Trong chẩn đoán ung thư phổi.
Từ chuyên gia Nhật Bản.
Mang đến nhiều hy vọng và cơ hội cho người bệnh.
Nếu như trước đây.
Mắc ung thư phổi.
Tiên lượng sống thấp hơn.
Thì ngày nay với sự tiến bộ của y học.
Ung thư phổi được chẩn đoán sớm.
Có nhiều phương pháp điều trị.
Có thể kéo dài sự sống lên 3 năm.
Năm, thậm chí là 10 năm.
Bệnh viện chúng tôi.
Đã tiếp nhận.
Cái công nghệ.
Nội soi EBUS.
Nội soi siêu âm.
Để giúp chẩn đoán sớm.
Bệnh nhân ung thư phổi và đặc biệt là trong quá.
và đặc biệt là
Chúng ta rất là mong muốn.
Chẩn đoán giai đoạn.
Trong bệnh nhân ung thư phổi.
Đối với bệnh nhân ung thư phổi.
Càng phát hiện ở giai đoạn sớm.
Thì càng tốt.
Nội soi phế quản siêu âm EBUS.
Đã giúp ích rất là nhiều.
Cho những bệnh nhân mà.
Chẩn đoán giai đoạn.
Để giúp cho bệnh nhân phát hiện.
Ở những giai đoạn sớm nhất.
Tiên lượng điều trị cho bệnh nhân được tốt hơn.
Ngoài việc tự học, tự rèn, tự đào tạo.
Thì việc tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên môn như thế này.
Đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong việc nâng cao năng lực, trình độ.
Từ những hình ảnh nội soi thực tế.
Của bệnh nhân.
Có thể trao đổi kinh nghiệm, đóng góp ý kiến.
Từ đó đưa ra phác đồ điều trị kịp thời.
Hoạt động chuyên môn hàng tuần.
Vào một cái buổi trong tuần.
Để các bác sĩ họp lại.
Và chúng tôi đưa ra những cái hình ảnh.
Những cái bệnh nhân mà nó.
Có đặc biệt.
Để chúng tôi trao đổi.
Và đưa ra một cái.
Thống nhất trong chẩn đoán.
Cũng như là tất cả các bệnh nhân.
Chúng tôi đều có.
Trao đổi lẫn nhau.
Cũng như hội chẩn với lãnh đạo khoa.
Để đưa ra một cái phác đồ điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Thưa quý vị và các bạn.
Lực lượng y tế công an nhân dân.
Là một trong những lực lượng có lộ trình.
Tiến thẳng lên hiện đại vào năm hai nghìn.
Trong đó, nâng cao trình độ chuyên môn.
Vững mạnh về chính trị tư tưởng.
Là then chốt, ứng dụng khoa học công nghệ.
Là trọng tâm.
Và để tiến thẳng lên hiện đại.
Thì yếu tố nguồn nhân lực luôn được chú trọng.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trang thiết bị rồi nhà cửa, máy móc.
Rồi cập nhật công nghệ tiên tiến.
Thì nếu không có con người tinh thông.
Nếu không có người tâm huyết.
Nếu không có người giỏi.
Thì rất khó mà chúng ta có thể phát huy hết tính năng.
Phát huy hết khả năng, hết công năng.
Của trang bị cơ sở vật chất.
Cũng như máy móc thiết bị.
Thì xác định cái vấn đề con người.
Vấn đề then chốt trong.
Trong tất cả các vấn đề then chốt. Trong một năm vừa qua.
Việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Luôn được bệnh viện chú trọng.
Đặc biệt là khâu tuyển chọn.
Thu hút đội ngũ nhân lực trình độ cao.
Và có thể làm tốt điều đó.
Thì công tác đào tạo, bồi dưỡng nhằm tạo.
Cán bộ có đủ năng lực, trình độ.
Đáp ứng yêu cầu công tác, đóng vai trò then chốt.
Theo đề án đến năm 2025.
Bệnh viện sẽ tuyển dụng 30 bác sĩ nội trú.
Đây là đội ngũ được đào tạo.
Chất lượng cao, chuyên sâu.
Bên cạnh đó, đào tạo tay nghề.
Nâng cao đội ngũ hiện có.
Phấn đấu thực hiện mục tiêu phát triển bệnh viện hiện đại.
Kiểu mẫu, ngang tầm với các bệnh viện tuyến trung ương.
Xây dựng niềm tin, thương hiệu.
Đối với cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Với định hướng là.
Các bác sĩ từng chuyên ngành.
Phải sâu, phải giỏi.
Cho nên cái việc đào tạo.
Của con người, nhất là trong ngành y.
Là một cái việc mà chúng tôi xác định.
Nó phải là thường xuyên, liên tục.
Thì xác định như vậy cho nên là đội ngũ anh em.
Cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ chúng tôi cũng.
Đang rất nỗ lực.
Để làm sao đáp ứng được yêu cầu.
Khám chữa bệnh, nhu cầu khám chữa bệnh.
Cập nhật kiến thức y học ngày càng cao.
Của cán bộ chiến sĩ cũng như của nhân dân.
Khoanh vùng chúng tôi cũng.
Rất quyết tâm và rất tin tưởng rằng.
Từ nay đến năm
Và đến năm 2030.
Thì bệnh viện 19.
Quyết tâm đáp ứng.
Yêu cầu chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để phục vụ cho lực lượng công an nhân dân.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại của chúng ta.
Đúng theo yêu cầu của lãnh đạo bộ.
Của Đảng, của Nhà nước.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Kiểm tra hành chính cơ sở.
Câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch.
Hoạt động tự phát tại ấp 2.
Xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Do đối tượng Nguyễn Văn Phê, 40 tuổi.
Trú tại địa phương thuê để hoạt động câu lạc bộ.
Lực lượng công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện, lập biên bản thu giữ.
Nhiều hung khí nguy hiểm.
Nhận được tin báo về một nhóm đối tượng.
Tụ tập để đánh nhau liền huy động lực lượng ngăn chặn.
Phát hiện tổ công tác.
Nhóm đối tượng trên liền phóng xe bỏ chạy.
Tiến hành truy đuổi.
Tổ công tác khống chế đối tượng Phê và đối tượng Nguyễn Thanh Tường.
Nên đã đưa các đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Qua đấu tranh phê khai.
Đã thuê địa điểm trên để làm nơi sinh hoạt.
Của câu lạc bộ tự phát.
Kiểm tra địa điểm trên.
Lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng.
Một còng số 8, một gậy ba khúc.
Ba bình xịt hơi cay đã qua sử dụng.
Năm dao nhọn các loại, hai mã tấu.
Đồng thời phát hiện 5 đối tượng trong nhóm Phê.
Cùng chú tại huyện Nhơn Trạch.
Đã tham gia tụ tập chuẩn bị đánh nhau.
Được biết, Phê tự ý đứng ra thành lập.
Câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch.
Và làm trưởng nhóm hoạt động tự phát.
Không được cơ quan chức năng cấp phép quản lý.
Cũng không thông báo đến các cấp chính quyền.
Đã rủ dê lôi kéo số đối tượng trên.
Đi đánh nhau.
Ngày hai tháng 10.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực bản Hùng Pèng.
Xã Ly Pho, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Ba đối tượng nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Tại cơ quan chức năng.
Các đối tượng khai tên Giàng Thị Dính.
Trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, Lào Cai.
Tráng Thị Nú.
Trú tại bản Mù, huyện Trạm Tấu.
Tỉnh Yên Bái.
Và Lù Thị Dí.
Trú tại bản xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu.
Tỉnh Lai Châu.
Bước đầu các đối tượng khai là lao động tự do.
Và trước đó xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Để lấy chồng.
cụ thể vào các năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Các đối tượng xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc qua khu vực biên giới.
Tỉnh Lào Cai.
Và lấy chồng tại tỉnh Sơn Đông và Vân Nam Trung Quốc.
Tiếp đó ngày 4 tháng 10.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng.
Nữ khác nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Thưa quý vị.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào chiều ngày hôm nay năm tháng 10.
Bão Koinu đã đi vào vùng biển phía đông bắc.
Của khu vực Bắc Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 4 trong năm 2023.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, mùng 5 tháng 10.
Vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bắc.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 560 km.
Về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp mười hai.
Tức là từ 118 đến 133 km một giờ.
giật cấp mười năm.
Di chuyển theo hướng Tây.
Tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Đến 19 h ngày 6 tháng 10.
Vị trí tâm bão cách Hồng Kông Trung Quốc.
Khoảng 310 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7 đến cấp 10.
Bão đi qua mạnh cấp 11.
giật cấp mười năm.
Biển động dữ dội.
Ảnh hưởng của mưa lớn xảy ra.
Từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 10.
Đã gây ra nhiều thiệt hại.
Tại các tỉnh Bình Thuận, An Giang và Cà Mau.
Báo cáo nhanh sáng ngày hôm nay 5 tháng 10.
Của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lớn xảy ra từ ngày hai đến ngày ba tháng mười.
Tại các tỉnh Bình Thuận, An Giang và Cà Mau.
Đã làm hai nhà bị sụt lún ở An Giang.
Về giao thông, 7 điểm đường giao thông bị sạt lở.
Với chiều dài khoảng 857 mét.
Tại Cà Mau một điểm khoảng 10 mét.
An Giang 6 điểm, dài 847 mét.
Một số diện tích lúa, hoa màu, cây công nghiệp bị ngập nước.
Một cống thoát nước và một cầu dân sinh bị sập hư hỏng.
Mét tường rào bị đổ.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai.
Chính quyền địa phương đã tổ chức khắc phục hậu quả.
Sớm ổn định.
Đời sống của nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều nội dung phản cảm, xấu độc, tràn lan.
Trên nền tảng TikTok.
Thời gian vừa qua đã gây bức xúc trong dư luận.
Sau 5 tháng phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Kiểm tra toàn diện hoạt động của TikTok.
Tại Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã công bố các sai phạm của nền tảng này.
Kết quả kiểm tra xác minh.
Cho thấy văn phòng TikTok và công.

Việt Nam.
Không trực tiếp tham gia hoạt động quản lý.
Cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Thông qua trang web tiktok com.
Và ứng dụng TikTok.
Việc cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Do TikTok Singapore trực tiếp quản lý, vận hành.
Phải là đơn vị chịu trách nhiệm.
Về việc chấp hành các quy định của pháp luật Việt Nam.
Trong việc cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Yêu cầu văn phòng TikTok.
Yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ TikTok Việt Nam.
Là phải được.
Ủy quyền trực tiếp tham gia hoạt động quản lý.
Cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Hiện nay là.
TikTok Singapore họ mở văn phòng đại diện.
Mở công ty nhưng không giao một cái quyền gì cho hai ông này cả.
Và vì vậy.
Nên khi chúng tôi kiểm tra hai ông này.
Thì hai ông này không có kỳ quyền gì.
Thì đây là cái yêu cầu đầu tiên.
Ông đã hoạt động Việt Nam, ông đã mở văn phòng đại diện.
Ông đã có công ty thì công ty đó không phải là công ty bình phong.
Mà phải có quyền lực thực sự.
Tiktok Việt Nam.
Đã có một số vi phạm.
Về cung cấp dịch vụ.
Mạng xã hội.
Về bảo vệ trẻ em.
Và hoạt động cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Lưu trữ thông tin vi phạm pháp luật Việt Nam.
Tại các máy chủ tại Việt Nam.
Thông tin giả mạo, xuyên tạc, kích động bạo lực.
Hay tệ nạn xã hội.
Nền tảng này vẫn cho phép trẻ em.
Dưới 13 tuổi mở tài khoản.
Không có biện pháp công cụ bảo đảm an toàn.
Thông tin riêng tư của trẻ em.
Chưa áp dụng chính sách bảo vệ nội dung.
Có bản quyền của người dùng.
Tiktok sẽ tuân thủ các quy định và pháp luật ở Việt Nam.
Và để tổ chức thực hiện.
Những cái kết luận nó khá là phức tạp.
Và nó rất là lớn.
Cho nên chúng tôi sẽ phải phối hợp rất là chặt chẽ.
Một số nội dung thì đang được thực hiện.
Và một số nội dung thì.
Chúng ta cũng cần phải có thời gian nữa.
Đoàn kiểm tra liên ngành kiến nghị.
Các bộ ngành liên quan.
Cần có biện pháp mạnh.
Buộc TikTok Singapore khắc phục ngay các sai phạm.
TikTok Việt Nam cam kết sẽ điều chỉnh hoạt động của mình.
Và khắc phục bằng văn bản.
Gửi Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong vòng 30 ngày tới.
Tại cuộc họp báo thường kỳ vào chiều nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản.
Sẽ thăm Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 10.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Đang phát triển tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Với độ tin cậy chính trị cao.
Hai bên đẩy mạnh tiếp xúc giao lưu các cấp.
Gần đây nhất là chuyến thăm Việt Nam.
Của Hoàng Thái tử Akishino và công nương.
Việt Nam và Nhật Bản kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao.
Từ đầu năm đến nay, đã có gần 500 hoạt động kỷ niệm.
Được tổ chức ở cả hai nước.
Trả lời câu hỏi của phóng viên.
Liên quan đến bà Hoàng Thị Minh Hồng.
Người bị kết án tù vì tội danh trốn thuế.
Và bà Ngô Thị Tố Nhiên.
Bị bắt về tội chiếm đoạt tài liệu của cơ quan tổ chức.
quy định tại điều ba trăm bốn mươi hai
Bộ luật hình sự.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao nhấn mạnh.
Đây đều là những trường hợp vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bị điều tra, khởi tố và xét xử.
Theo đúng các quy định của pháp luật Việt Nam.